Mưa lớn kéo dài liên tục kèm theo việc xả lũ của một số công trình thủy lợi ở huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk.
Đã khiến cho nhiều diện tích lúa chuẩn bị thu hoạch của người dân bị ngập sâu trong nước.
Gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng, ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của bà con nhân dân.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Không ai còn nhận ra đây là cánh đồng lúa 2,5 hectare đang chờ đến ngày thu hoạch.
Nước mênh mông ngập hết ngọn lúa, toàn bộ công sức của người nông dân sau một mùa vụ.
Đều bị nhấn chìm trong biển nước.
Hơn một tuần nay, ngày nào ông Nguyễn Đình Uẩn cũng có mặt tại cánh đồng để chờ nước rút.
Với hy vọng vớt vát được phần nào, nhưng dường như tất cả hy vọng đó đều khó thành hiện thực.
Đình tôi làm 5 hectare nhưng mà vừa rồi được cái thông báo xả lũ Krông Búk Hạ thì tôi chỉ điều động máy gặt được một nửa, chứ lưa một nửa thì nước xuống nhanh quá, xả lũ nhanh quá thì tôi gặt không kịp. Cho nên mất trắng này là dư là mất trắng này là 2,5 hectare. Hàng trăm hecta lúa tại các thôn 8, 9, 10, 11 và 18 tại xã Ea Kli vẫn đang ngập trong biển nước.
Người dân đang cố gắng thu hoạch.
Tuy nhiên, số lúa thu hoạch được là không đáng kể.
Hơn nữa, do lúa bị ngập úng nên không thể bán cho thương lái, khiến nhiều hộ dân lâm vào cảnh điêu đứng.

Còn thiệt hại là trên 20 ha là tăng hiện nay đang còn chưa gặt là khoảng 10 ha.
Tổ 3, tổ 4 của thôn 9.
Việc người dân bị thiệt hại lần này chủ yếu do thời tiết bất thường.
Cùng với việc xả lũ của công trình thủy lợi đập Crong Bút Hạ.
Mặc dù công trình thủy lợi này đã thực hiện đúng quy trình xả lũ.
Nhưng do kèm theo mưa lớn kéo dài nên người dân không kịp thu hoạch lúa.
Tổng diện tích của cánh đồng thôn 9.
Đối với cái lúa là có 52,3 hecta.
Nhưng mà trong đó cái đợt này là do là vừa cái thời tiết là ảnh hưởng.
Từ lúc sạ cho đến là lúc thu hoạch là lượng nước nhiều quá.
Cho nên là cái thời gian xạ gieo sạ bị muộn.
Cho nên dẫn đến hôm nay là khi có thông báo của Krông Pha xả lũ.
Thì sau một ngày á thì cái đống đóng lại là kết hợp với trời mưa nữa.

Cánh đồng thôn 9 là bị ngập hoàn toàn.
Hiện chính quyền xã Ea Kli, huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk đang khẩn trương thống kê thiệt hại.
Đồng thời kiến nghị lên các cấp có phương án hỗ trợ nhân dân.
Giúp người dân nhanh chóng ổn định đời sống, tiếp tục sản xuất.